Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Covid của báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, những ngày này, thông tin về dịch bệnh COVID luôn là chủ đề nóng trên các mặt báo.
Bản tin Covid ngày hôm nay xin được gửi đến các bạn những thông tin nóng bỏng nhất chúng tôi vừa cập nhật.
Cập nhật diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID của Bộ Y tế.
Công an Hà Nội lập thêm 6 tổ cơ động mạnh xử lý người vi phạm giãn cách.
Tại tp hcm, shipper được hoạt động tại 8 quận huyện vùng đỏ và được miễn phí xét nghiệm COVID-19 từ 30 tháng 8.
Công an quận 7 đã mời người tự xưng là ban chỉ đạo quận 7 đến làm việc.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID ngày 30 tháng 8.
Ngày 30 tháng 8, thêm 14.

Bình Dương dẫn đầu về số ca nhiễm.
Tính từ 17 h ngày 29 tháng 8 đến 17 h ngày 30 tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14 224 ca nhiễm mới.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 14.219 ca ghi nhận trong nước.
Tại Bình Dương có số ca nhiễm cao nhất là 6.050 ca.
Và thành phố Hồ Chí Minh là 5.800.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tăng 1.400.
Tại Bình Dương tăng 636 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng 932 ca.
Long An giảm 9 ca.
Đồng Nai tăng 114 ca.
Tiền Giang tăng 66 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 449.489 ca nhiễm.
Đứng thứ 59 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 163 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Như vậy, bình quân cứ 1 triệu người thì có 4.572 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 445.291 ca.
Trong đó có 226.042 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 7 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước là.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang.
Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ và Con Tum.
Về tình hình điều trị, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh trong ngày là chín.
tổng số ca được điều trị khỏi là hai trăm hai mươi tám tám trăm mười sáu
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.449 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là bốn một.
Thở oxy qua dòng cao HFNC là một hai.
Thở máy không xâm lấn là 105.
Thở máy xâm lấn là chín trăm.
ECMO là 24.
Về số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ghi nhận 315 ca tử vong.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 11.064 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Những hoạt động của ngành y tế trong ngày.
Bộ Y tế tiếp nhận 250.800.
Liều vaccine phòng covid mười chín AstraZeneca.
Và vaccine Moderna do chính phủ Cộng hòa Séc tài trợ cho Việt Nam.
Khởi tố F1.
Cởi đồ cố thủ trong nhà.
Không chịu đi cách ly tập trung.
Ngày 29 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu.
Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Chống người thi hành công vụ.
Và quyết định khởi tố bị can đối với bà Hát.
Trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 8.
Ngay sau khi xác định vợ chồng bà Hát có tiếp xúc với F.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã Diễn Kỷ.
Đã thông báo yêu cầu hai vợ chồng đi cách ly tập trung theo quy định.
Tuy nhiên, hai vợ chồng xin được cách ly tại nhà.
Không đến điểm cách ly tập trung.
Sau khi được giải thích, người chồng đã đồng ý đi cách ly.
Tuy nhiên bà Hát vẫn không chấp hành.
Thậm chí còn đóng cửa nhà.
Cởi quần áo cố thủ phía trong.
Mặc cho lực lượng làm nhiệm vụ thuyết phục, giải thích.
Nhưng người phụ nữ vẫn chống đối.
Có những lời lẽ khiếm nhã chửi bới lực lượng chức năng.
Sau gần 3 giờ, lực lượng chức năng buộc phải cưỡng chế.
Đưa F1 này đi cách ly tập trung theo quy định.
Thành phố Vũng Tàu kiểm điểm cán bộ vì thái độ thiếu chuẩn mực.
Chiều 29 tháng 8, ông Trần Ngọc Hà, trưởng ban tuyên giáo.
Người phát ngôn của thành phố Vũng Tàu thông tin.
Thành phố đang xác minh, xử lý sự việc liên quan tới clip ghi lại cảnh tranh cãi qua lại.
Giữa hai tổ công tác của địa phương này.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Vụ việc xảy ra trước số nhà 66 Ba Triệu, phường 1, thành phố Vũng Tàu.
Nội dung đoạn clip cho thấy.
Một nhóm cán bộ phường 4 đã chặn kiểm tra giấy tờ một số người trong đoàn công tác.
Của công an thành phố và yêu cầu lập biên bản xử phạt.
Lý do là không đúng mẫu giấy đi đường hàng ngày.
Mặc dù những người này đi chung đoàn công tác của công an thành phố Vũng Tàu.
Mặc đồng phục cơ quan và có đeo thẻ công tác cá nhân.
Đoàn này cũng có phản ánh là vì sao cán bộ lãnh đạo phường.
Khi thực hiện nhiệm vụ lại không đeo thẻ công chức.
Hay có giấy tờ gì chứng minh? Bí thư chủ tịch gì kia Đi đi. Đang Kiểm tra em nè. Có giấy tờ chứng minh chưa? Thêm một người nữa đâu? Coi coi có giấy tờ đi làm đầy đủ không? Đây kiểm tra tôi này. Đi làm với tôi, kiểm tra tôi này. Kiểm tra tôi đi. Kiểm tra tôi này. Đầu hai người xuất trình giấy tờ đưa hai người ra đây. Tôi làm việc với tôi mà làm xuất trình gì với chị? Cười vậy. Hai người đâu? Thêm một người nữa đâu? Tôi không biết. Giờ
Chị kiểm tra tôi thì tôi đưa cái giấy tờ cho chị đó. Thêm một người đó đâu, một người đi chung á. Đưa giấy tờ ra. Cách hành xử chưa chuẩn mực của một vài cán bộ thể hiện trong clip.
Khiến nhiều người dân không đồng tình và phê phán.
Thành phố sẽ họp, yêu cầu hai bên tường trình.
Yêu cầu kiểm điểm và làm rõ trách nhiệm những cá nhân liên quan.
Để chấn chỉnh thái độ làm việc.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Sẽ thành lập thêm 6 tổ tuần tra.
Kiểm soát cơ động mạnh, hoạt động quyết liệt.
Trên các tuyến phố trọng điểm để kiểm tra.
Xử lý các vi phạm về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời đảm bảo giữ vững an ninh trật tự.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công an Hà Nội lập thêm 6 tổ cơ động mạnh.
Xử lý người vi phạm giãn cách.
Công an Hà Nội thành lập thêm 6 tổ tuần tra kiểm soát cơ động mạnh.
Nâng tổng số lên 12 tổ.
Từ 29 tháng 8, các tổ bắt đầu triển khai công việc.
Mỗi tổ gồm 15 cảnh sát.
Thuộc các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và cảnh sát hình sự.
Sẽ tuần tra lưu động, liên tục thay đổi địa điểm.
Lực lượng cơ động mạnh sẽ hoạt động linh hoạt trên mô hình tổ 141 cũ.
Xử lý các vi phạm như.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Ra đường khi không có lý do chính đáng.
Kết hợp xử phạt các vi phạm khác về giao thông, hình sự và an ninh trật tự.
Ngoài 12 tổ tuần tra.
Công an Hà Nội yêu cầu công an các quận, huyện.
Tiếp tục siết chặt những chốt kiểm soát tại tổ dân phố.
Khu dân cư, chốt cửa ngõ ra vào thành phố.
Đặc biệt, xe luồng xanh cũng phải được kiểm tra chặt chẽ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhận định.
Còn không ít sơ hở trong tổ chức.
Thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Nên nguy cơ lây lan dịch COVID-19 vẫn rất lớn.
Bí thư Hà Nội kiên trì giãn cách xã hội.
Giảm tối đa số người ra đường.
Theo Bí thư Hà Nội.
Thời gian qua, đông đảo người dân thủ đô đã tích cực tham gia chống dịch.
Tuy nhiên, đợt bùng phát.
Lần này phức tạp hơn rất nhiều so với trước đây.
Các ca bệnh, chùm ca bệnh mới phát sinh những ngày gần đây.
Cho thấy còn không ít sơ hở trong việc thực hiện giãn cách xã hội.
Thực tế hiện nay, cùng với tình hình dịch bệnh ở các địa phương trên cả nước.
Vẫn rất phức tạp.
Đòi hỏi cả hệ thống chính trị và người dân thủ đô tiếp tục giữ vững ý chí chiến đấu.
Quyết tâm, kiên trì, thực hiện giãn cách xã hội thực chất, hiệu quả.
Bí thư Hà Nội nói.
Ông Đinh Tiến Dũng yêu cầu các quận, huyện.
Chủ động lên kế hoạch.
Đánh giá các khu đông dân cư, địa bàn phức tạp.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh.
Để có kịch bản chống dịch chủ động.
Kiểm soát dịch chặt chẽ từ gốc tới từng hộ gia đình.
Toàn thành phố tổ chức triển khai mô hình gia đình an toàn COVID-19.
Yêu cầu từng hộ gia đình ký cam kết không ra đường khi không có việc cần thiết.
Bí thư Hà Nội cũng nhấn mạnh.
Yêu cầu bằng mọi giải pháp phải giảm số người ra đường.
Đảm bảo yêu cầu ai ở đâu ở yên đó.
Thưa quý vị.
Theo thông tin chúng tôi được biết.
Hiện nay, nhiều shipper ở tp hcm.
Đã được các trạm y tế lưu động tiến hành xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Miễn phí để bắt đầu hoạt động trở lại tại 8 vùng đỏ.
Thành phố Hồ Chí Minh miễn phí xét nghiệm COVID-19 cho shipper từ 30 tháng 8.
Sáng 30 tháng 8.
Ngay sau khi Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành văn bản khẩn cấp.
Cho phép shipper được hoạt động thêm ở các quận vùng đỏ.
Kể từ 30 tháng 8.
Sở Công Thương tp hcm.
Đã công khai danh sách cụ thể với 141 trạm y tế lưu động.
Tại 312 phường, xã, thị trấn.
Do quân y phụ trách.
Để các shipper đi xét nghiệm được thuận tiện nhất.
Lãnh đạo tp hcm cho biết.
Sẽ xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho shipper trên địa bàn thành phố.
Trong vòng một tuần.
Sau đó, Tp hcm sẽ tính tiếp phương án xét nghiệm phù hợp nhất.
Song song với đó.
Sở Công Thương Tp Hcm còn cung cấp đường link.
Trên cổng thông tin của Sở Công Thương.
Để các shipper có thể chủ động kiểm tra.
Xem mình có được hoạt động hay không.
Ngay lập tức.
Động thái này đã nhận được sự ủng hộ của cộng đồng.
Bạn Luân Lê bình luận trên báo Tuổi Trẻ.
Đây là một quyết định kịp thời.
Đúng thời điểm.
Mong shipper tuân thủ triệt để 5K.
Góp phần giải quyết giao hàng cho bà con.
Để cùng thành phố vượt qua dịch bệnh.
Một bình luận khác cũng đồng tình.
Nhưng đồng thời thắc mắc.
Tiêm ngừa vaccine cho shipper và xét nghiệm miễn phí.
Là điều nên làm.
Nhưng cần xem lại việc test COVID-19 mỗi sáng.
Là sai quy trình y tế.
Vì nếu có nhiễm virus.
Thì phải có thời gian ủ bệnh.
Nhất định từ 3 đến 10 ngày.
Các bạn khán giả của chương trình.
Hãy gửi bình luận và chúng tôi sẽ trích đăng trong bản tin hàng ngày.
Ủy ban nhân dân tp hcm khẳng định.
Shipper tại 8 quận huyện vùng đỏ.
Được hoạt động lại từ ngày 30 tháng 8.
Với điều kiện đã tiêm vaccine covid mười chín.
Và phải xét nghiệm hàng ngày.
Shipper được hoạt động tại 8 quận huyện vùng đỏ.
Đối với 8 quận huyện vùng đỏ.
Là thành phố Thủ Đức.
Quận 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh.
Huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Lực lượng giao hàng công nghệ sẽ được lưu thông.
Trong thời gian giãn cách.
Nhưng phải đảm bảo đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và test nhanh từ 5 đến 6 giờ hàng ngày.
Tại 14 quận huyện còn lại.
Shipper đang hoạt động.
Cũng phải được xét nghiệm 2 ngày một lần.
Theo mẫu gộp 3 người.
Do lực lượng quân y ở các trạm y tế lưu động.
Của 312 phường, xã thực hiện.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng đề nghị công an thành phố.
Cấp khoảng 20.000 giấy đi đường.
Cho các nhân viên hệ thống bán lẻ.
Để bổ sung lực lượng.
Chuẩn bị đơn hàng và triển khai các gói combo.
Đảm bảo phục vụ kịp thời nhu cầu của người dân.
Mô hình đi chợ hộ.
Đang quá tải.
Và cần lực lượng shipper hỗ trợ.
Ngày 28 tháng 8.
Sở Công Thương cũng kiến nghị.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép.

Giao hàng hóa liên quận đến người dân.
Bệnh viện Nhân dân 115 tp hcm.
Tạm chuyển đổi một phần.
Thành bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tiếp nhận bệnh nhân mức độ trung bình.
Nặng và nguy kịch.
Bệnh viện Nhân dân 115 tp hcm.
Thành bệnh viện giã chiến.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Dương Anh Đức vừa ký quyết định.
Thành lập bệnh viện dã chiến.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 Nhân dân 115.
Tại đường Sư Vạn Hạnh.
Quận 10, tp hcm.
Trực thuộc Sở Y tế.
Bệnh viện có quy mô 500 giường.
Gồm 60 giường hồi sức.
Và 440 giường hồi sức cấp cứu.
Với 840 nhân viên chuyên môn y tế.
Và các nhân viên hỗ trợ.
Làm công tác hậu cần, hành chính khác.
Bệnh viện điều trị covid mười chín Nhân dân 115.
Hoạt động trên cơ sở trưng dụng.
Một phần cơ sở hạ tầng.
Của Bệnh viện Nhân dân 115.
Có chức năng, nhiệm vụ thu dung.
Sàng lọc, khám bệnh, cách ly.
Chăm sóc, cấp cứu.
Và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ở mức độ trung bình, nặng và nguy kịch.
Theo các hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế.
Và Sở Y tế tp hcm.
Liên quan đến vụ người đàn ông tự xưng.
Là ban chỉ đạo quận 7.
Lớn tiếng với nhân viên và bảo vệ.
Của một siêu thị tại quận 7.
Trong clip lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều ngày 29 tháng 8.
Bí thư quận ủy quận 7, ông Võ Khắc Thái cho biết.
Hiện công an quận đã mời người này lên làm việc.
Công an quận 7 đã mời người tự xưng.
Là ban chỉ đạo quận 7 đến làm việc.
Theo đại diện công an quận 7.
Bước đầu, người đàn ông này cho biết tên là Hồ Hữu Nhân.
Ngụ tại khu dân cư Phú Mỹ Hưng.
Ngày 21 tháng 7, người này được.
Một tổ chức thiện nguyện tại Hà Nội.
Cấp thẻ công tác tình nguyện viên.
Để tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Hiện công an quận 7 đang tiếp tục làm rõ.
Và sẽ có hướng xử lý đối với trường hợp trên.
Trước đó, trong clip dài gần 2 phút.
Lan truyền trên mạng xã hội.
Ghi lại một cảnh người đàn ông liên tục chỉ tay.
Lớn tiếng với nhân viên và bảo vệ trong siêu thị.
Khi lực lượng này không cho vào mua hàng.
Người này liên tục đưa ra thẻ màu trắng.
Và tự xưng là người của ban chỉ đạo quận 7.
Đi mua đồ cho ban chỉ đạo.
Thậm chí còn đòi cho công an xuống làm việc.
Sau đó người này kéo khẩu trang xuống thách thức.
Bảo vệ chụp hình lại.
Sự việc khiến dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng đến uy tín của ban chỉ đạo phòng chống dịch quận 7.
Vào công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Khi đại dịch COVID-19 đang lan rộng.
Và có chiều hướng phức tạp.
Người dân xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chứng kiến một người đàn ông.
Cùng một chiếc xe 16 chỗ.
Tình nguyện chở người đến cơ sở cách ly miễn phí.
Mọi người ở Bình Châu gọi anh với cái tên thân thương.
Anh Trọng F1.
Người đàn ông tình nguyện lái xe 16 chỗ.
Chở người đi cách ly miễn phí ở Vũng Tàu.
Một mình với chiếc xe 16 chỗ.
Bất kể lúc nào.
Ban chỉ đạo xã Cần là anh Lưu Minh Trọng có mặt.
Đưa F1 đến các khu cách ly tập trung.
Và đón những người hoàn thành cách ly trở về.
Từ khi xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xuất hiện các ca nhiễm covid mười chín.
Qua truy vết có rất nhiều F1.
Phải đưa đi cách ly tập trung theo quy định.
Đây là địa phương có ca nhiễm covid mười chín.
Cao thứ hai ở huyện Xuyên Mộc.
Chỉ sau tâm dịch xã Bào Lâm.
Và thuộc nhóm nguy cơ cao về dịch bệnh.
Trong khi đó nhân lực của xã mỏng.
Nhiều trường hợp F1 sau truy vết chưa kịp thời đưa đi cách ly.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Không thể ngồi yên khi nhìn bà con.
Trên địa bàn không được kịp thời đưa đi cách ly.
Anh Lưu Minh Trọng ngụ xã Bình Châu.
Đã tình nguyện tham gia công tác phòng chống dịch.
Với nhiệm vụ lái xe đưa đón.
Người cách ly tập trung miễn phí trên chiếc xe 16 chỗ của mình.
Từ ngày nhận nhiệm vụ đưa và đón F1.
Sau khi hoàn thành cách ly.
Anh Trọng chưa có bữa cơm nào trọn vẹn.
Cứ rảnh lúc nào ăn lúc đó.
Cả ngày có khi anh chỉ ngủ được vài tiếng.
Thời gian đầu chưa quen.
Anh Trọng cũng thấy rất mệt mỏi.
Khó chịu với bộ bảo hộ trùm kín suốt ngày.
Nhưng càng ngày anh càng cảm nhận được.
Sự khốc liệt của dịch bệnh.
Những vất vả khó khăn của các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đã làm cho anh quên đi những khó chịu.
Và vất vả của bản thân.
Chính tấm lòng và tinh thần nhiệt tình.
Của những người dân như anh Lưu Minh Trọng.
Đã góp phần tạo thêm sức mạnh cùng chính quyền.
Và các lực lượng tuyến đầu quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Vẫn đang là điểm nóng.
với số ca mắc nhiều nhất 17 ca.
Cơ quan chức năng quận Thanh Xuân.
Đang khẩn trương truy vết.
Để đưa các F1 tại ổ dịch.
Thuộc phường Thanh Xuân Trung đi cách ly.
Hà Nội khẩn trương truy vết F1.
Một ở ổ dịch phường Thanh Xuân Trung.
Trong 12 giờ qua.
Từ 18 h ngày 29 tháng 8.
Đến 6 giờ ngày 30 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 5 ca tại cộng đồng.
Và 18 ca được đưa đi cách ly.
Trong đó quận Thanh Xuân vẫn đang là điểm nóng.
Với số ca mắc nhiều nhất là 17 ca.
Đưa các trường hợp f.
Không F1.
Cách ly tập trung trong đêm.
Quận Thanh Xuân vẫn đang là điểm nóng.
Trên địa bàn thành phố về số ca nhiễm covid mười chín.
Nhân viên y tế phun khử khuẩn.
Tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Sau khi đưa các F1 đi cách ly tập trung.
Có trường hợp F1.
Tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Mặc đồ bảo hộ trước khi được đưa đi cách ly tập trung.
Nhân viên y tế hướng dẫn.
Các trường hợp F1.
Tại ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Lên xe chuyên dụng.
Để đưa đi cách ly tập trung.
Cơ quan chức năng quận Thanh Xuân đang khẩn trương truy vết.
Để đưa các trường hợp F1.
Tại ổ dịch thuộc phường Thanh Xuân Trung.
Đi cách ly tập trung.
Nhằm hạn chế lây lan ra cộng đồng.
Sáng 30 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Công bố thêm 23 ca nhiễm nCoV trên địa bàn.
Trong đó 17 ca thuộc ổ dịch phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân, ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Ông Đặng Khánh Hòa, Phó Chủ tịch UBND quận Thanh Xuân.
Cho biết tình hình tại ổ dịch này rất phức tạp.
Số ca nhiễm tăng nhanh trong những ngày qua.
Và hiện là ổ dịch có số ca mắc COVID-19 lớn nhất tại Hà Nội.
Vì sao ngõ 328 330 Nguyễn Trãi thành ổ dịch siêu lây nhiễm?
Đánh giá mức độ phức tạp của khu vực này.
Bên cạnh phong tỏa cứng hai ngõ dân cư và đoạn đường trên phố Nguyễn Trãi.
Quận đã bố trí thêm 13 chốt kiểm soát có nhân viên trực cả ngày.
Cùng hệ thống hàng chục camera giám sát đến từng hẻm.
Từng khu tập thể trong ngõ.
Ông Hòa nói.
Quận cũng cử lực lượng kiểm soát thường xuyên kiểm tra.
Đảm bảo không người dân nào ra khỏi nhà.
Toàn bộ thực phẩm, đồ dùng thiết yếu được đưa đến từng nhà dân.
Để họ yên tâm cách ly.
Với số F trong khu vực lên đến 271 người.
Khả năng ca dương tính tiếp tục gia tăng là rất cao.
Số f tăng nhanh nhưng đây là tình huống chúng tôi đã dự liệu.
Qua xét nghiệm sàng lọc khoảng 10 mẫu.
Tại khu vực lân cận và dân cư xung quanh vùng phong tỏa.
Chưa phát hiện các ca mới.
Vì vậy có thể khẳng định F đang được khóa trong vùng phong tỏa.
Nguy cơ lây lan ra ngoài không cao.
Ông Hòa trao đổi.
Phân tích về nguyên nhân khu vực này trở thành ổ dịch siêu lây nhiễm.
Ông Hòa cho biết.
Ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi có mật độ dân cư quá đông.
Lối đi chật hẹp, nhiều tập thể, chung cư cũ.
Khiến việc tiếp xúc gần lớn.
Dù giãn cách nhưng một số người dân chưa thực sự tuân thủ.
Vẫn đi lại và giao lưu.
Về các biện pháp trong thời gian tới.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân cho biết.
Quận sẽ tăng cường xét nghiệm sàng lọc.
Sớm phát hiện f để đưa đi cách ly điều trị.
Ngoài ra, đối với trường hợp đã âm tính lần một.
Quận tiếp tục xét nghiệm thêm lần hai và ba để đảm bảo an toàn.
Thừa Thiên Huế.
Thông tin giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 là không chính xác.
Hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vẫn đang được chủ động kiểm soát.
Người dân không nên hoang mang trước các tin đồn.
Đổ xô đi mua hàng hóa.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cần nghiêm túc thực hiện nguyên tắc phòng dịch được khuyến cáo.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và xã hội.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng phát đi thông báo cho biết.
Kịch bản ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Kể cả khi diễn ra tình huống xấu nhất.
Đã được các cơ quan chức năng của tỉnh chuẩn bị cụ thể, chú đáo.
Nên người dân có thể yên tâm là trong bất kỳ tình huống nào.
Hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu cũng đảm bảo đáp ứng đầy đủ.
Để phục vụ nhu cầu của nhân dân.
Theo thông tin chúng tôi tìm hiểu.
Chiều ngày 27 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã ban hành quyết định.
Áp dụng các biện pháp cấp bách phòng và chống dịch covid mười chín.
Đối với các khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Huế.
Đồng thời giãn cách xã hội theo chỉ thị số mười.
Đối với tổ dân phố số 5, tổ dân phố số 12 phường Hương Sơ.
Và các khu vực còn lại của thôn Vĩnh Trì, xã Hải Dương.
Ngay sau khi quyết định được ban hành ở địa bàn thành phố Huế đã có.
Hiện tượng người dân đổ xô đến các siêu thị, chợ để mua sắm.
Tích trữ hàng hóa lương thực và thực phẩm.
Bản tin Covid ngày 31 tháng 8 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like, theo dõi kênh.
Thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có những thông tin chính xác nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại.